Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép tiến hành nghiên cứu rà soát tổng thể.
Quy hoạch thủy lợi chống ngập úng khu vực thành phố Hồ Chí Minh, đề xuất các giải pháp công trình và phi công trình.
Kết nối với quy hoạch tổng thể tiêu thoát nước nhằm khép kín toàn bộ hệ thống.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, quy hoạch thủy lợi chống ngập úng khu vực thành phố Hồ Chí Minh được duyệt trước đây.
Đã không còn phù hợp với thực tế và tình hình biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Và quy hoạch phát triển chung của thành phố.
Trong 3 năm gần đây đã xuất hiện 21 đỉnh triều đạt và vượt mức báo động 3 là 1,50 m.
Ngoài ra trong năm 2018, do ảnh hưởng của bão số 9 gây ra mưa lớn, lượng mưa đo được là 401 mm.
Làm ngập khoảng 102 tuyến đường, chiều sâu ngập 10 cm đến 70 cm.